Trong khi đó tại tỉnh Bắc Giang, sau khi phát hiện hai ca nhiễm COVID-19 là công nhân làm việc tại xưởng D của công ty Luxshare ICT.
Sinh sống tại tổ dân phố My Điền 3 và tổ dân phố Ninh Khánh, thị trấn Nánh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Việt Yên và thị trấn Nánh đã khẩn cấp điều tra truy vết.
Lập chốt kiểm soát và lấy mẫu xét nghiệm nhiều lần toàn bộ người dân trên địa bàn.
Đây là lần thứ hai sau 3 ngày phải tầm soát xét nghiệm COVID-19 cho toàn bộ công nhân.
Người dân ở trọ tại My Điền 3, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm vẫn đảm bảo phòng chống dịch. Sau khi có ca F0 xuất hiện trên địa bàn, được sự quan tâm hướng dẫn của Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch của huyện.
Cơ quan chức năng của huyện và ban chỉ đạo thị trấn Nếnh đã triển khai cái việc phong tỏa kịp thời hai cái khu nhà trọ, truy vết nhanh các F liên quan đến ca F0 này. Và trên cơ sở đó thì triển khai đến tổ Covid cộng đồng của tổ phố Bi Điền 3 tuyên truyền vận động nhân dân cùng truy vết với ban chỉ đạo của thị trấn. Qua rà soát sơ bộ, lực lượng chức năng đã truy vết được 60 F1.
Hơn 300 F2 có liên quan đến 2 ca dương tính trên địa bàn thị trấn.
Liên quan đến ổ dịch tại tổ dân phố My Điển 3, lực lượng chức năng đã lấy mẫu lần 1.
Cho kết quả âm tính và dự kiến lấy mẫu lần hai cho gần 1,3 nghìn mẫu gộp 10. Tổ Covid cộng đồng và mọi cái đoàn thể vào cuộc để phòng chống dịch, tuyên truyền người dân là hãy không được hoang mang, bình tĩnh và kể cả công nhân, mọi người là rất ủng hộ.

Với sự vào cuộc quyết liệt, thần tốc của các cấp.
Cùng việc đẩy nhanh các biện pháp xét nghiệm truy vết.
Áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp cách ly, phong tỏa.
Huyện Việt Yên quyết tâm cắt đứt chuỗi lây nhiễm, khống chế dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.